Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay ngày 26 tháng 10 tại Hà Nội.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 6 bị cáo.
Nguyên là cán bộ chủ chốt của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Và Ban Quản lý các dự án đường sắt Việt Nam, gọi tắt là RPMU.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 9 năm 2009 đến tháng 2 năm 2011.
Phạm Hải Bằng, chủ nhiệm dự án xây dựng đường sắt đô thị Hà Nội tuyến số 01 giai đoạn 1.
Đã trực tiếp thỏa thuận với đại diện nhà thầu GTC, công ty tư vấn giao thông Nhật Bản.
Để nhà thầu hỗ trợ kinh phí cho ban quản lý các dự án đường sắt RPMU.
Thuộc Tổng công ty Đường sắt Việt Nam sử dụng vào mục đích liên quan đến thực hiện dự án.
Và đã được nhà thầu GTC đồng ý hỗ trợ.
Tổng số tiền các nhân viên nhà thầu GTC chuyển cho các đối tượng này là khoảng 11 tỷ đồng.
Đánh giá mức độ phạm tội của 6 cựu quan chức ngành đường sắt.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao khẳng định hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Để thỏa thuận ngoài hợp đồng giữa Phạm Hải Bằng cùng thuộc cấp với các nhà thầu.
Đã gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, làm ảnh hưởng đến uy tín Việt Nam.
Ảnh hưởng tới quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Nhật Bản trong việc vay sử dụng vốn ODA.
Sáng nay phiên tòa đã bước vào phần xét hỏi.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 2 ngày 26 và ngày 27 tháng 10.